Trong hai ngày 15 và 16 tháng 8, tại xã Nấm Lư, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai xuất hiện mưa lớn kèm lũ, khiến 150 hộ dân tại ba thôn bị cô lập.
Hôm nay 17 tháng 8, nước đã bắt đầu rút, chính quyền và người dân đang khẩn trương khắc phục những hậu quả của trận lũ gây ra, ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Sau 2 ngày bị ngập úng gây hư hỏng một số tài sản trong nhà, hôm nay nước đã rút ra khỏi nhà của gia đình anh Hoàng Văn Chuẩn tại thôn Cốc Chứ.
Ngay khi nước rút, anh đã cùng với mọi người nhanh chóng dọn dẹp nhà cửa, sớm ổn định lại cuộc sống. Về cái thiệt hại của gia đình thì cũng chưa thống kê được chính xác. Còn biết hôm qua thì đi làm ở xa về thì chưa dọn được cái bộ máy tính thì hỏng cái bộ máy tính ở đấy là với cả ngô rồi là đồ đạc ở trong gia đình thì cũng chưa kịp để dọn lên, thì hôm nay mới là khắc phục là để dọn lên cái chỗ nó an.
Mặc dù hôm nay nước đã rút khoảng 0,5 mét so với ngày hôm qua, nhưng vẫn làm ngập sâu con đường duy nhất để vào được ba thôn gồm Ngam Lâm, Nấm Lư và Na Pạc Đồng, khiến 150 hộ dân bị cô lập.
Để có thể di chuyển ra bên ngoài và vận chuyển các nhu yếu phẩm, người dân vẫn phải dùng những chiếc bè tự làm.
Đến thời điểm hiện tại, đã có 8 hộ gia đình phải di chuyển đến nơi khác.
Chúng tôi cũng chỉ có tuyên truyền cho bà con là sau khi lũ rút ấy.
Thì sẽ phối hợp với các lực lượng để giúp các hộ gia đình bị thiên tai về lúa, có thể là nếu mà nước rút thì chúng tôi sẽ huy động các lực lượng để gặt.
Còn nếu mà nó ngập lâu quá thì cũng không thể khắc phục được.
Còn về đường thì sau khi nước rút thì chúng tôi sẽ có kế hoạch là sẽ đưa máy xúc vào để dọn đường để thuận tiện cho bà con đi lại.
Sau khi nước rút, chính quyền địa phương và các ban ngành chức năng đã nhanh chóng cùng với người dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Tuy nhiên, do con đường duy nhất đã bị ngập, cùng với đặc thù vùng cao chưa có hệ thống tiêu úng nên việc khắc phục gặp rất nhiều khó khăn, dự kiến phải mất khoảng 2 tuần thì nước mới có thể rút hết.
Đây là cái đợt mà ngập lụt lần thứ hai.
Trước đây thì đã làm ngập lụt cây trà lúa vụ xuân rồi, thì đến hiện nay thì đến cái trà lúa vụ mùa.
Thì ngay sau cái đợt ngập lụt này thì tiếp tục thì chúng tôi sẽ tiến hành, thứ nhất là sẽ cải tạo lại cái khu vực đồng ruộng.
Thứ hai nữa là vận động bà con là tiếp tục canh tác ở cái khu vực mà ruộng cao hơn.
Và tiếp tục là sẽ khai thông các cái mương máng để tiêu úng thoát lũ, cũng như là đảm bảo các cái vấn đề trợ giúp đối với bà con ở khu vực vùng lũ.
Đảm bảo thứ nhất là đảm bảo cái khu vực để sản xuất.
Cái thứ hai nữa đó là cái tình hình dịch bệnh, an toàn dịch bệnh cho cái người dân khu vực vùng lũ.
Theo dự báo trong vài ngày tới.
Tại Mường Khương vẫn tiếp tục có mưa.
Do đó, để người dân nhanh chóng ổn định đời sống.
Chính quyền chức năng tỉnh Lào Cai cần sớm có giải pháp cụ thể để giúp đỡ người dân.
Đặc biệt tạo điều kiện thuận lợi cho các em học sinh đi lại khi ngày tựu trường đang đến gần.